Tại Hà Nội, Ủy ban Dân tộc và Tổng cục Thống kê đã phối hợp tổ chức hội nghị công bố kết quả điều tra.
Thu thập thông tin về thực trạng tình hình kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số năm hai nghìn mười chín.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, cả nước có 5.468 xã vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Sinh sống tại 54 tỉnh, thành phố trên cả nước, dân số là 14,1 triệu người, chiếm 14,7% tổng dân số cả nước.
Tỷ số giới tính là 100,4 nam trên 100 nữ, cao hơn tỷ số giới tính của cả nước 99,1 nam trên 100 nữ.
Tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo là 35,5%, cao gấp 3,5 lần tỷ lệ chung của toàn quốc.
Các hộ đã có nhà ở, 26,2% số hộ đang ở nhà truyền thống của dân tộc mình.
Số hộ sử dụng điện lưới thắp sáng, tăng 2,8% so với năm 2015.
Trong thời gian tới, chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030 được triển khai.
Sẽ tiếp tục mang đến những tín hiệu vui, những chính sách cụ thể, thiết thực hơn.
Để nâng cao chất lượng đời sống vùng đồng bào dân tộc thiểu số.